Công an thành phố Hà Nội cho biết thời gian qua đã phát hiện nhiều cá nhân nhận được đường dẫn, website, ứng dụng, giao dịch sử dụng công cụ truyền thông quảng bá cho các sản phẩm dịch vụ của các đối tượng trên mạng xã hội để giao dịch mua bán chứng khoán với mục đích huy động vốn của các nhà đầu tư, sau đó chiếm đoạt tiền.